Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp với Phòng 6 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng Internet quy mô lớn lên tới gần 110 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Anh Tuấn, Nguyễn Ngọc Thành, sinh năm 1989, cùng trú tại tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Tuấn Dũng, sinh năm 1994, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là lừa nạn nhân khai báo thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng qua những trang web giả mạo.
Rồi sử dụng những thông tin này đăng nhập và chuyển toàn bộ số tiền trong tài khoản nạn nhân đến tài khoản của đối tượng.
Ngoài ra, chúng còn sử dụng các thiết bị chỉnh âm thanh để điều chỉnh giọng nói, giả danh nhân viên của dịch vụ chuyển tiền trung gian hoặc ngân hàng.
Và gọi cho nạn nhân bằng sim giác để liên lạc với nạn nhân lấy thông tin.
Từ tháng 10 năm 2019 đến nay, các đối tượng đã chiếm đoạt của người dân.
Hơn 107 tỷ đồng.